Để thực hiện kế hoạch trên, Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các doanh nghiệp viễn thông.
Cùng bộ thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng trong nước.
Cơ quan quản lý viễn thông các nước, Liên minh Viễn thông quốc tế trước thời điểm chuyển đổi khoảng 3,5 tháng.
Đồng thời triển khai phát tờ rơi, cung cấp cho các đại lý, điểm cung cấp dịch vụ về việc chuyển đổi mã mạng.
Hỗ trợ phần mềm cập nhật danh bạ điện thoại.
Và thông tin về sản phẩm hàng hóa do chính nhà sản xuất kê khai.
Đối với cơ quan quản lý nhà nước, phần mềm cung cấp thông tin về tình trạng hợp lệ.
Của mã số mã vạch đầu 893 gắn trên sản phẩm hàng hóa.
Những doanh nghiệp có hành vi vi phạm việc sử dụng mã số mã vạch.
Sẽ bị cắt thông tin khỏi mạng đăng ký toàn cầu thông tin điện tử các bên sử dụng mã số mã vạch.
Và sẽ cảnh báo cho các cơ quan chức năng biết để thanh tra xử phạt.
Đối với doanh nghiệp sử dụng mã số mã vạch đầu 895.
Phần mềm giúp doanh nghiệp quảng bá miễn phí hình ảnh thương hiệu.
Và các thông tin chi tiết về sản phẩm hàng hóa ra thị trường trong và ngoài nước.
Dẫn tới nhu cầu nhân sự cho ngành công nghệ thông tin ngày càng lớn.
Các số liệu thống kê cho thấy số lượng công việc ngành công nghệ thông tin.
Tăng trung bình gần 50% mỗi năm.
Nhưng số lượng nhân sự ngành này chỉ tăng 8% một năm.
Theo các chuyên gia đánh giá, nếu tốc độ tăng trưởng nguồn nhân lực chỉ ở mức này.
Thì trong những năm sắp tới, cả nước sẽ thiếu khoảng 78.000 kỹ sư công nghệ thông tin mỗi năm.
Sự thiếu hụt nguồn nhân lực đang là một trong những nút thắt hạn chế sự phát triển công nghệ thông tin.
Vậy cần làm gì để có thể giải quyết được vấn đề này?
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Đây là phòng thí nghiệm tích hợp hệ thống thông minh thuộc trường Đại học Công nghệ, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Với sự đầu tư có chiều sâu ước tính khoảng 22 tỷ đồng.
Nhằm phục vụ cho nhiều mục đích nghiên cứu, đào tạo và chuyển giao công nghệ.
Mặc dù lựa chọn một hướng nghiên cứu mới, chưa có nhiều đơn vị triển khai tại Việt Nam.
Liên quan đến vấn đề bảo mật cho các ứng dụng Internet of Things.
Tuy nhiên, theo nghiên cứu sinh này cho biết, số lượng nhân lực đáp ứng được nhu cầu không phải là nhiều.
Theo dõi các cái trang tìm việc và một số cái công việc đối với các công ty nước ngoài tại Việt Nam.
Thì riêng đối với lĩnh vực nghiên cứu IC này thì cái nguồn nhân lực thì khá là hiếm ở Việt Nam.
Và cái lương đối với những người mà học ngành kỹ thuật mà ra trường thì được trả khá là cao so với các cái ngành khác.
Và tôi nghĩ là nếu như mà đi học các ngành kỹ thuật này thì hiện tại không không sợ thiếu việc nếu như mà chúng ta có kiến thức tốt.
Và mức lương thì đảm bảo được cuộc sống cho gia đình.
Là một trong những lĩnh vực đào tạo thế mạnh của trường Đại học Công nghệ.
Mỗi năm khoa Công nghệ thông tin tuyển sinh và đào tạo gần 600 sinh viên, thạc sĩ và nghiên cứu sinh.
Đa phần sinh viên ra trường đều tìm được việc làm.
Mặc dù vậy, tỷ lệ sinh viên nghiên cứu chuyên sâu về kỹ thuật vẫn ở mức khiêm tốn.
Để mà phục vụ được cái mục tiêu sản xuất của doanh nghiệp thì doanh nghiệp bao giờ cũng có những cái yêu cầu cụ thể.
Thế thì khi người ta liên kết với nhà trường ấy.
Thì người ta sẽ có hai hình thức.
Hình thức nhất là người ta sẽ đưa thêm một số cái cost.
Một số cái môn học mà nó gần gũi với công nghiệp.
Mà nó là cái nhu cầu cần thiết cho công nghiệp vào để đào tạo sinh viên.
Và nhà trường cũng sẵn sàng mở một số cái open course đấy.
Để sinh viên có thể là học và được thực hành luôn những cái course đấy.
Cái thứ hai nữa là sinh viên sẽ tham gia những cái project mà doanh nghiệp đưa ra.
Để trong quá trình đấy thì cũng là nâng cao trình độ.
Và cũng là tiếp cận với những nhu cầu thực của doanh nghiệp.
Thì nếu như thế thì hai bên nó sẽ match với nhau.
Giữa nhu cầu của doanh nghiệp và cái thứ hai cái đào tạo mà đáp ứng nhu cầu doanh nghiệp.
Theo dự báo, đến năm 2020, Việt Nam sẽ cần khoảng 1 triệu nhân lực công nghệ thông tin.
Tuy nhiên, hiện nay với 400 trường đại học cao đẳng công nghệ thông tin trên toàn quốc.
Chỉ mới đào tạo được khoảng 600.000 sinh viên.
Không chỉ thiếu nhiều về số lượng.
Chất lượng nguồn nhân lực công nghệ thông tin cũng là thực trạng đáng báo động ở nước ta hiện nay.
Ước tính mỗi năm, nhu cầu tuyển dụng nhân lực công nghệ thông tin.
Vẫn tăng đều đặn gần 50%, trong khi thực tế.
Với 600.000 ứng viên công nghệ thông tin ra trường.
Chỉ có 8% đáp ứng được nhu cầu của các doanh nghiệp.
Thực tế này cho thấy chất lượng của nguồn lao động có kỹ thuật hiện đang trở thành đòi hỏi bức thiết.
Lý giải cho điều này có thể nói đến việc vẫn còn một số bất cập.
Trong công tác đào tạo nhân lực công nghệ thông tin tại Việt Nam.
Có một thực trạng về đào tạo nguồn nhân lực công nghệ thông tin.
Đó là chương trình đào tạo ở nước ta đều chưa đủ thiết thực.
Để giúp các bạn trẻ yêu thích ngành này có thể tìm được một công việc phù hợp.
Khi ra trường, hay nói đúng hơn là không thể đáp ứng được các nhu cầu của các doanh nghiệp tuyển dụng.
Theo tôi thì cái nguồn lực của Việt Nam trong lĩnh vực công nghệ thông tin đang thiếu và yếu.
Bởi vì thứ nhất là có lẽ là do cái sự định hướng của chúng ta.
Chưa được có một cái sự xuyên suốt cho các em ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Ở những cái cấp nhỏ như là tiểu học, trung học.
Do đó thì đến khi đến cái quá trình đại học thì cái việc định hướng đấy nó chưa được rõ ràng.
Hiện nay thì không chỉ thiếu ở lĩnh vực công nghệ thông tin mà nguồn lực công nghệ cao.
Thì cũng vẫn còn đang thiếu và yếu.
Trong cái giai đoạn gần đây thì chúng ta vẫn là một cái điểm đến.
Về công nghệ thông tin của khu vực và thế giới.
Bởi vì cũng có rất nhiều các doanh nghiệp vào Việt Nam để tuyển dụng.
Cũng như là để đặt văn phòng tại Việt Nam cũng như là tuyển dụng các bạn đi làm việc ở nước ngoài.
Có lẽ đấy cũng là một cái yếu tố để làm tăng thêm cái sự thiếu của chúng ta nữa.
Cái nhu cầu mà tiếp tục được tiếp tục đào tạo khi tham gia công ty là khoảng 75%.
Có nghĩa là 100.
Bạn sinh viên khi vào công ty thì 75 bạn là muốn được tiếp tục đào tạo.
Trong khi các cái công ty mà có hệ thống tiếp tục đào tạo chỉ có khoảng 15% thôi.
Thì là dẫn đến tình trạng là có rất nhiều bạn sinh viên ra trường.
Nhưng mà không kiếm được cái chỗ phù hợp với mình để làm với cái mong muốn của mình.
Thì nó dẫn đến cả cái việc vừa thừa vừa thiếu.
Có thể thấy khoảng cách đào tạo từ các trường đại học trung cấp để sinh viên khi ra trường.
Tốt nghiệp có thể đáp ứng được các yêu cầu cơ bản của các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Đang gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp công nghệ thông tin chia sẻ.
Nhân lực chất lượng cao luôn là một bài toán đau đầu đối với họ khi tuyển dụng nhân sự.
Hiện nay thì DKT gặp phải những cái khó khăn đối với việc tuyển dụng nhân sự, đó là.
Thứ nhất là nguồn nhân lực của chúng ta vẫn đang còn thiếu.
Chính vì còn thiếu nên là chúng ta có một cái sự cạnh tranh.
Ngay từ khi mà các em còn cái năng lực chưa đủ.
Để đáp ứng công việc thì các em đã có được những cái cơ hội cạnh tranh rất lớn.
Và cái việc mà tạo ra cái sự cạnh tranh như vậy khiến cho các doanh nghiệp rất khó để tuyển dụng.
Cũng như là khi mà tuyển được các em vào rồi thì các em chưa được vừa với cái vị trí mà các em được đặt vào.
Và các doanh nghiệp rất tốn nguồn lực để đào tạo.
Cái việc đào tạo đó xong thì trong suốt cái quá trình như vậy thì cũng vẫn tiếp tục có những cái sự cạnh tranh lớn.
Và đôi khi thì với bản thân như DKT, và tôi tin là nhiều doanh nghiệp khác cũng có cái câu chuyện như vậy.
Tức là chúng ta đào tạo được các bạn phát triển rồi.
Thì chúng ta lại gặp phải bài toán là giữ người.
Nhân lực là một vấn đề cực kỳ nan giải.
Nhân lực là một vấn đề rất rất nan giải.
Vì bản thân là cái chương trình đào tạo của chúng ta đi sau thế giới rất là nhiều.
Và không đáp ứng được những cái nhu cầu của các doanh nghiệp.
Ví dụ như là công ty bọn tôi muốn có ý tưởng phát triển một cái phần mềm hay một cái application gì đó.
Chẳng hạn thì sẽ cực kỳ khó khăn trong việc mà tìm người. Có.
Để có thể tháo gỡ khó khăn và phát triển nguồn nhân lực công nghệ thông tin tại Việt Nam.
Việc liên kết đào tạo giữa nhà trường và doanh nghiệp, đặc biệt là công tác đào tạo nhân lực trẻ.
Để họ gắn liền với thực tiễn, giúp sinh viên có thể được tiếp xúc với những thiết bị công nghệ.
Để không bị bỡ ngỡ khi bước chân vào môi trường làm việc thực tế.
Bên cạnh đó cũng cần sự vào cuộc của nhà nước và các cơ quan quản lý.
Nhằm tạo điều kiện cho công tác đào tạo nhân lực công nghệ cao.
Có thể bắt.

Theo chúng tôi thì điều quan trọng để thu hút các em thí sinh vào ngành nghề này.
Thì chúng ta cần phải quan tâm tới chính sách đầu ra.
Liên quan tới chính sách lương, thủ lao và những điều kiện làm việc khi mà các em ra trường.
Thì hiện nay thì chúng tôi cũng đang kiến nghị với chính phủ.
Cùng với các bộ ngành để xây dựng những chính sách đặc thù.
Cho một số cái lĩnh vực đào tạo để nhằm tăng cường thu hút thí sinh vào một số cái ngành nghề đặc biệt.
Bên cạnh đó, cần tạo điều kiện cho các.
Cọ sát với những trải nghiệm thực tế ngay khi ngồi trên ghế nhà trường.
Hiện tại thì chúng tôi đang phối hợp với Đại học Bách khoa Hà Nội này.
Đại học Thương mại, Đại học Học viện Ngân hàng, Học viện Bưu chính Viễn thông.
Hoặc là ở Hồ Chí Minh thì có Đại học Kinh tế Luật.
Ở Thái Nguyên thì có Đại học Thái Nguyên.
Thì một số các doanh nghiệp như thế và một số trường đại học như vậy.
Và chúng tôi cũng kỳ vọng là tương lai thì chúng tôi có thể đưa được sản phẩm của mình.
Cũng như là góp phần với việc đào tạo của các trường đại học một cách sâu rộng hơn.
Góp phần vào trong cái việc đào tạo giáo dục 4.0 của các trường.
Bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng tạo ra các cái môi trường thực tập tại doanh nghiệp.
Các em có thể lên trải nghiệm, các em có thể lên tham quan.
Các em có thể như là những người đi làm thực sự ngay khi các em còn mới ngồi ở nhà trường.
Từ năm 2, năm 3 trở đi thôi thì các em cũng đã có được những cái điều kiện như vậy.
Và ngoài ra còn rất nhiều chương trình hợp tác khác.
Ví dụ như chúng tôi có những cái thống nhất với các trường.
Để có thể phối hợp để tạo ra các cái sản phẩm đào tạo như là những cái quyển sách, cuốn sách để đào tạo cho các em.
Hoặc là tạo ra những cái case study cho các em, tạo ra rất nhiều những cái chương trình đào tạo.
Có thể là phối hợp với các chuyên gia nước ngoài trong các hoạt động nghiên cứu, giảng dạy.
Cũng như là mời các cái chuyên gia nước ngoài tham gia vào các cái hội đồng tư vấn.
Trong cái việc xây dựng các cái chương trình nghiên cứu cũng như là các cái chương trình đào tạo.
Thì nó sẽ giúp chúng ta vượt qua được cái.
Gọi là những cái khó khăn về mặt kinh nghiệm khi mà xây dựng các cái chương trình nghiên cứu lớn.
Hoặc là xây dựng các cái chương trình đào tạo và phục vụ cho một cái lĩnh vực công nghệ.
Mà chúng ta chưa thực sự là quen.
Nguồn nhân lực chất lượng cao chính là mấu chốt để phát triển công nghệ thông tin.
Để có thể giải quyết vấn đề nguồn nhân lực, bên cạnh sự cải cách chương trình đào tạo thông tin.
Trong các trường đại học, cao đẳng và những sự hỗ trợ cam kết mạnh mẽ hơn.
Nữa của những doanh nghiệp đối với các sinh viên công nghệ thông tin.
Thì cũng cần phải có sự nỗ lực của chính những người lao động Việt Nam.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.